Vào tối qua ngày 19 tháng 5, Ban Thường vụ Thành đoàn Đà Nẵng đã tổ chức chương trình kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và tuyên dương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác cấp thành phố, trao giải thưởng 26 tháng 3 và đảng viên trẻ tiêu biểu năm 2000.
Đây là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng nhằm giúp đoàn viên, thanh thiếu nhi thành phố nhận thức sâu sắc toàn diện về thân thế cuộc đời.
Sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Chủ tịch Hồ Chí Minh, những cống hiến vĩ đại của người đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Của dân tộc Việt Nam, phong trào cộng sản và công nhân quốc tế, đồng thời khẳng định niềm tin son sắt của tổ chức Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Với sự lãnh đạo của Đảng, phát huy tốt vai trò và trách nhiệm của tuổi trẻ trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.